Một sự việc tranh giành đồ chơi xảy ra.
Một cuộc đàm phán đang được cô giáo thiết lập.
Vẫn không nghe theo lời cô giáo.
Cô giáo chủ nhiệm bắt đầu cho Hoàng Nam sự lựa chọn.
Cất thẻ. Sau 5 giây Hoàng Nam không đi cất, cô Phượng sẽ tịch thu lại.
Hoàng Nam bắt đầu khó chịu, chống đối.
Tuy nhiên, Hoàng Nam vẫn không chịu nộp thẻ đồ chơi.
Lúc này, cô giáo chủ nhiệm buộc phải thu lại để tiếp tục giờ học.
Và lúc này, cô giáo mới được giao nhiệm vụ giúp bé Hoàng Nam cất đồ chơi đã làm ảnh hưởng đến tiết học của lớp.
Nhưng Hoàng Nam đã hết hứng thú với việc học và bắt đầu bộc phát hành vi.
tuy nhiên hoàng nam đã bắt đầu trông ý rồi là cho hoàng nam đi ra ngoài này luôn

Lúc này, Hoàng Nam vẫn tiếp tục tự làm.
Theo ý mình và cô giáo mới.
Lúng túng với việc xử lý.
Tôi tên là Nguyễn Thị Thu Phương.
Hiện tại đang là sinh viên chuyên ngành giáo dục.
Mầm non của trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Ước mơ của tôi.
Là một giáo viên mầm non.
Nhưng hơn cả, tôi còn muốn trở thành.
Một giáo viên dạy trẻ đặc biệt.
Và tôi đang thực hiện ước mơ của mình.
Sau 4 năm học tập.
Tại trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chúng tôi sẽ trở thành những cô giáo mầm non.
Đó là công việc cần sự yêu thương. Sẽ dựa theo cái công thức mà
Đối với trẻ nhỏ.
Trẻ con luôn là sự quan tâm đặc biệt của tôi. Thì trong cái cuốn Cô đơn giọng hát của chúng ta đấy, họ có
Học ở các cái trường được đào tạo ở.
Trường đại học.
Trường cao đẳng.
Mà đến đây.
Thì sẽ những.
Cái cô giáo đấy thì sẽ phải được trải nghiệm.
Và sẽ được cảm thụ cái tình nghĩa là.
Cảm thụ và vượt qua.
Rất là nhiều những cái khó khăn.
Khi mà được chăm sóc các bạn ấy. Chúng mình sẽ hát một bài nhá. Chúng mình hát bài Em yêu cây xanh. Em rất trồng nhiều cây xanh. Đây là lớp Táo, một lớp học của trường mầm non.
chúng mình sẽ hát một bài nhé
Hiện của một nhân vật.
Hứng với cô giáo mới. À, cô Phượng ơi, cô Phương thì sẽ là giáo viên thử việc mới ở lớp mình. À, cô Phượng sẽ hướng dẫn cô Phương các cái tiến trình. Thực ra.
Đây là một lớp các em nhỏ.

Mừng cô giáo mới còn thiếu sót. Tí nữa thì chúng mình đến rồi thì nhớ chưa? Nhớ không các bạn bước trước đấy. Các bạn ơi! Ngày hôm nay cô và các bạn sẽ đi vào học toán, ôn lại kiến thức xếp theo quy tắc 1, 1 trên hai nhóm.

với lớp học ngày hôm nay
Đầu khó chịu, chống đối.
Tuy nhiên, Hoàng Nam vẫn không.
Chịu nộp thẻ đồ chơi. Hết giờ, cô Phượng tịch thu thẻ của Hoàng Nam nhá. Lúc.
Này, cô giáo chủ nhiệm.
thực ra đây là một lớp các em nhỏ mắc chứng tự kỷ
có hành vi tăng động và giảm giao tiếp
nên việc chào mừng cô giáo mới còn thiếu sót